Hàng trăm kg pháo hoa đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk thu giữ trong quá trình tuần tra vào khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay.
Cụ thể, hơn 200 kg pháo hoa đã bị thu giữ khi lực lượng chức năng khám xét xe 7 chỗ mang biển kiểm soát 72L 0947 do lái xe Phạm Viết Văn, 27 tuổi, ngụ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai điều khiển, hướng từ Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, lái xe Văn đang sử dụng giấy phép lái xe giả, biển số giả và dương tính với chất ma túy. Hai đối tượng đi cùng xe đã bỏ chạy. Hiện lực lượng chức năng đang tích cực điều tra vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.